Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị.
Trưởng ban chỉ đạo về cải cách chính sách tiền lương và chính sách bảo hiểm xã hội.
Chủ trì cuộc họp về việc chuẩn bị việc thực hiện chủ trương cải cách chính sách tiền lương.
Theo nghị quyết số 27 của Trung ương.
Đây là cuộc họp có ý nghĩa quan trọng để đánh giá các nhiệm vụ, giải pháp đã triển khai.
Và xây dựng cơ sở pháp luật liên quan trong giai đoạn hiện nay và cả năm 2020.
Trước khi triển khai chính sách lương mới bắt đầu từ đầu năm 2021.
Để cải cách chính sách tiền lương, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh hai giải pháp đột phá.
Thứ nhất, sắp xếp bố trí lại, tinh giản biên chế bộ máy của các cơ quan trong hệ thống chính trị.
Đơn vị sự nghiệp công lập. Thứ hai là bố trí nguồn lực, tiền để cải cách tiền lương.
Việc cải cách bộ máy, tinh giản biên chế và đổi mới hoạt động đơn vị sự nghiệp công lập.
Không phải là cắt giảm lao động mà là giảm bớt sự phụ thuộc vào ngân sách nhà nước.
Trên cơ sở sự tinh gọn của các cơ quan hành chính và phát huy.
Sự năng động, hiệu quả của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Đáng chú ý, Trung ương cũng dành 40% phần vượt thu ngân sách trung ương.
Và 70% vượt thu ngân sách địa phương từ năm 2018-2020 để dành cho cải cách tiền lương mới từ năm 2000.